Để góp phần giải quyết ùn tắc giao thông, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, bên cạnh việc hoàn thành các dự án cũ.
Trong tháng 3 năm 2020, thành phố Hồ Chí Minh sẽ triển khai hàng loạt công trình giao thông trọng điểm, đặc biệt là tại khu Nam thành phố.
Theo Ban Quản lý Dự án Tp Hcm, vào cuối tháng 3 sẽ tiến hành khởi công dự án xây dựng hầm chui và vòng xoay.
Và cải tạo mặt đường Huỳnh Tấn Phát, đoạn từ cầu Phú Xuân đến phà Bình Khánh.
Đây là những điểm nóng về ùn tắc giao thông bởi nhiều tuyến đường kết nối vào khu Nam thành phố nhiều năm nay đã rơi vào tình trạng quá tải.
Trong năm 2020, thành phố sẽ khởi công mới 27 dự án, trong đó có một số dự án tại khu vực sân bay Tân Sơn Nhất và khu vực cảng Cát Lái.